Là nhân viên của một quán nhậu trên địa bàn, Đinh Văn Vũ, 39 tuổi.
Trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng thường xuyên bị chủ quán chửi bới dọa đánh.
Cho nên đã nảy sinh ý định là dùng bom xăng trả thù nhưng lại ném nhầm người.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử Đinh Văn Vũ về hành vi giết người.
Khoảng tháng 8 năm 2020, Vũ làm việc tại một quán nhậu ở phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Mỗi lần nhậu say, chủ quán lại chửi bới đe dọa Vũ.
Vũ không chịu được nên đã nghỉ việc và lên ý định trả thù.
Vào tối ngày 6 tháng 8 năm 2020, khi đến nơi trọ của người này, Vũ lớn tiếng đe dọa và bị thách thức.
Nên dùng bom xăng chuẩn bị sẵn ném vào phòng trọ nhưng lại trúng một người dân khác.
Hậu quả người này bị bỏng nặng và thương tích mười hai.
Hành vi ném bom xăng của Vũ được đánh giá có tính sát thương cao và gây nguy hiểm trực tiếp đến tính mạng.
Việc bị hại không chết là nhờ được cấp cứu kịp thời.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đinh Văn Vũ 9 năm tù về tội giết người.
Thông qua nguồn tin tố giác, có một số đối tượng tụ tập tại nhà của một người dân thuộc ấp Tân Thành.
Xã Tân Tiến, huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau để đánh bài ăn tiền.
Công an huyện Đầm Rơi kết hợp cùng công an xã Tân Tiến triển khai kế hoạch triệt xóa.
Vào khoảng giờ 20 phút ngày 24 tháng 4, lực lượng làm nhiệm vụ đã kiểm tra ngôi nhà.
Và bắt quả tang 21 đối tượng.
Trong đó có 8 nữ.
Liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền. Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh khu vực.
Tạm giữ số tiền khoảng 22 triệu.
Hầu hết đối tượng tham gia đánh bạc là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Sau 10 ngày triển khai cho đến thời điểm này thì đã có hơn 40 tỉnh thành phố tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cả nước có hơn 11,8 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, trong đó 3,6 triệu trẻ đã mắc covid mười chín.
Thuộc đối tượng trì hoãn tiêm.
Sau 3 tháng kể từ ngày mắc. Số trẻ này dự kiến sẽ tiêm khoảng tháng 7, tháng 8 năm nay.
Và hiện các địa phương đang triển khai tiêm phòng cho trẻ tại các điểm tiêm đặt tại trường học.
Trạm y tế, bệnh viện.
Đến nay ghi nhận một số trường hợp phản ứng nhẹ sau tiêm, chủ yếu là sốt, sưng đau tại chỗ tiêm.
Đau đầu mệt mỏi, không ghi nhận trường hợp phản ứng nghiêm trọng sau tiêm.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin.
Lúc 9 giờ sáng trên ANTV.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lưu Trần Phước, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Cư Đờ Liêng Mờ Nông, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk là đối tượng Nguyễn Ngọc Tự.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn 1B, xã Cư Ni, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Cao 1m72 và có sẹo dài 1 cm dưới trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Ai Tư Lập sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại Buôn Tà Đỗ.
Xã E Hiu, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, bị công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.